Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa di lý một đối tượng giết người.
Từ tỉnh Hưng Yên về đơn vị để xử lý.
Và đây là đối tượng sau khi gây án ở Đắk Lắk đã vượt biên sang Trung Quốc.
Và sau hơn 8 năm lẩn trốn, khi vừa về đến Hưng Yên thì bị công an bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Phan Phúc Lài, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo cơ quan công an, năm 2014, Lai vào tỉnh Đắk Lắk làm nghề thợ hồ.
Ngày 13 tháng 4 năm 2014, Lài đã sử dụng hung khí đâm nạn nhân là Lê Thanh Hưng gục ngay tại chỗ.
Anh Hưng được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Gây án xong, Lai vứt bỏ con dao rồi đón xe khách ra Bắc và vượt biên sang Trung Quốc lẩn trốn.
Sau hơn 8 năm sống ở Trung Quốc, tháng 9 năm 2022, Lai về lại Việt Nam.
Đổi tên thành Lý Mỹ Thà rồi đến huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang sinh sống.
Mới đây, Lài đến huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên và tiếp tục đổi tên là Hùng.
Thuê trọ để làm nghề thợ xây.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 15 tháng 12.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã ra Hưng Yên.
Và bắt giữ thành công đối tượng Phan Phúc Lài.